Chiều ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc tiếp một số doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài.
Tại buổi tiếp, ông Jonathan Choi, Chủ tịch tập đoàn Sun World của Hồng Kông, Trung Quốc.
Đồng thời là Chủ tịch Phòng Thương mại Hồng Kông Việt Nam, Thủ tướng nêu rõ sẵn sàng tạo điều kiện.
Cho sự hợp tác giữa Hà Nội và Quảng Đông, một tỉnh lớn của Trung Quốc, có quan hệ tốt với Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị ông Jonathan Choi tiếp tục thúc đẩy việc tiêu thụ nông sản tại thị trường Trung Quốc.
Và hợp tác thành lập trung tâm đổi mới sáng tạo tại Việt Nam.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư làm việc cụ thể với lãnh đạo tập đoàn Sun World về vấn đề này.
Cùng ngày tiếp ông David Chow Kam Fai, Chủ tịch tập đoàn Legendale, một doanh nhân thành công ở Macau, Trung Quốc.
Thủ tướng hoan nghênh các dự định đầu tư về công nghệ nông nghiệp, du lịch tại Đà Nẵng.
Và cho biết sẽ giao cho các bộ ngành và địa phương của Việt Nam xem xét, làm việc cụ thể với tập đoàn.
Thủ tướng nhấn mạnh việc đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao rất có ý nghĩa.
Đem lại lợi ích thiết thực cho người nông dân.